Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại xã Dũng Tiến, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, bị công an huyện Vĩnh Bảo.